Thưa quý vị và các bạn, khó nuốt không phải là bệnh lý nhưng được xem là dấu hiệu cảnh báo bệnh lý nguy hiểm về đường tiêu hóa.
Nếu triệu chứng này lặp đi lặp lại nhiều lần, có xu hướng tăng dần, người bệnh nên nhanh chóng đến gặp bác sĩ để được thăm khám, phát hiện và có biện pháp can thiệp kịp thời.
Đâu là những nguyên nhân gây ra chứng khó nuốt và các phương pháp để có thể điều trị hiệu quả chứng bệnh này?
Nội dung cụ thể sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chia sẻ trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, bất kỳ ai cũng có nguy cơ gặp chứng khó nuốt, nhất là ở người lớn tuổi.
Vậy bác sĩ có thể cho biết những triệu chứng nào cảnh báo người bệnh bị khó nuốt ạ?
Khó nuốt là một cái biểu hiện mà người bệnh sẽ cảm thấy là nuốt vướng hoặc là cảm thấy khó khăn khi mà nuốt thức ăn bình thường.
Thế thì thông thường những triệu chứng khó nuốt này có thể là chỉ là các khó nuốt chức năng hoặc cũng có thể do các cái tổn thương thực thể.
Có thể do tổn thương tại thực quản hoặc là do vấn đề về thần kinh.
Thế thì khi mà một người mà khó nuốt mà cái triệu chứng người ta có xu hướng tăng dần, người ta không thể ăn được.
Ví dụ như ăn hoặc là uống thì có thể bị sặc hoặc bị nghẹn và cái triệu chứng này càng ngày càng phát triển. Hoặc là những.
Bệnh nhân khó nuốt mà nó ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống, ví dụ như là bệnh nhân là phải nôn ra khi mà ăn.
Hoặc là khó nuốt mà bệnh nhân càng ngày càng gầy sút, càng ngày càng suy kiệt.
Hoặc có những trường hợp bệnh nhân khó nuốt mà bệnh nhân phải dễ bị viêm phổi đi viêm phổi lại nhiều lần.
Hoặc có kèm theo các triệu chứng như là thiếu máu hoặc là xuất hiện các biểu hiện như yếu hay liệt.
Thì đấy là những triệu chứng khó nuốt mà nguy hiểm mà cần phải đến các cái khám các cái chuyên gia cũng như các cái chuyên khoa như là tiêu hóa.
Để chẩn đoán cũng như là xác định.

Và bệnh tật gây ra triệu chứng khó nuốt. Vâng, vậy các nguyên nhân nào có thể gây ra chứng khó nuốt thưa bác sĩ?
Có rất nhiều nguyên nhân cũng như là các cái bệnh lý tham gia vào gây ra cái triệu chứng khó nuốt.
Có thể liên quan đến các bệnh lý về mặt thần kinh, về bệnh lý tiêu hóa hay là các rối loạn về tâm thần kinh.
Thì người ta thấy rằng một trong những nhóm nguyên nhân mà gây ra triệu chứng khó nuốt đấy là bệnh lý về mặt bệnh lý thần kinh.
Các bệnh lý thần kinh như là bệnh lý Alzheimer ở người già.
Hoặc các bệnh nhân bị tai biến mạch não.
Hoặc những bệnh nhân mà có tổn thương ở tủy sống như là xơ, teo cột bên.
Thì các cái bệnh lý này có thể ảnh hưởng đến thần kinh chi phối các cái cơ ở thực quản cũng như là các cơ ở vùng hầu họng.
Thứ hai đấy là nhóm nguyên nhân liên quan đến tổn thương về cấu trúc.
Ví dụ như là các cái tổn thương ở thực quản hoặc vùng hầu họng.
Cái nhóm nguyên nhân thứ ba đấy là các cái vấn đề liên quan đến điều trị.
Ví dụ như những bệnh nhân mà phải dùng các cái thuốc ví dụ là gây ra khô miệng hoặc là gây ra giãn cơ.
Hoặc là những bệnh nhân mà sau khi phẫu thuật như là phẫu thuật tại thực quản hoặc vùng họng.
Hoặc là những bệnh nhân ung thư mà ở vùng họng và xạ trị.
Thì tất cả những cái bệnh nhân này khi mà dùng các cái thuốc cũng như là khi mà can thiệp.
Thì có thể gây ra xơ sẹo, thậm chí là gây ra hẹp ở thực quản.
Và những bệnh nhân này có thể triệu chứng khó nuốt.
Nhóm nguyên nhân thứ tư đấy là những bệnh nhân mà có các rối loạn về mặt tinh thần.
Ví dụ như bệnh nhân stress, những bệnh nhân lo âu.
Và cuối cùng đấy là một những bệnh lý mà rất là phổ biến.
Mà gây ra khó nuốt đấy là bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản.
Thì khi những bệnh nhân mà bị trào ngược dạ dày thực quản.
Thì cái dịch vị dạ dày nó trào ngược lên thực quản.
Và gây ra tình trạng viêm thực quản.
Và lâu ngày thì bệnh nhân sẽ có cái cảm giác khó nuốt.
Mặc dù là cái tổn thương thực quản thì không đến mức độ người ta còn có thể gọi.
Hoặc là những bệnh nhân có thể biểu hiện như là triệu chứng gọi là tăng nhạy cảm thực quản.
Chứ hoàn toàn không có tổn thương.
Bác sĩ có thể chia sẻ tại khoa tiêu hóa Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Đang áp dụng các phương pháp hiện đại giúp điều trị hiệu quả chứng khó nuốt nào ạ?
Khoa Tiêu hóa chúng tôi thì có thể tiến hành điều trị khó nuốt bằng cái phương pháp.
Ví dụ như là nong thực quản bằng bóng hơi.
Áp dụng cho những trường hợp mà rối loạn cơ thắt ở thực quản.
Hay gọi là bệnh lý co thắt tâm vị.
Có thể sử dụng phương pháp nong thực quản bằng ống silicon.
Hay là nong thực quản bằng buji để điều trị những trường hợp mà khó nuốt.
Do các trường hợp mà khối u hoặc những trường hợp mà sẹo hẹp ở thực quản.
Ba là chúng tôi có thể ở tại khoa thì cũng có áp dụng các phương pháp nội soi.
Để mở thông dạ dày trong những trường hợp mà rối loạn nuốt.
Cũng như là khó nuốt ở những bệnh nhân mà bị tai biến mạch não.
Nữa là những trường hợp mà ung thư thực quản hoặc là ung thư vùng họng.
Mà gây ra khó nuốt thì thông thường trước đây người ta chỉ có thể phẫu thuật.
Thì tại khoa tiêu hóa bệnh viện Tâm Anh chúng tôi thì có thể tiến hành đặt các stent.
Có nghĩa là các cái ống nhựa đi qua các cái vị trí khối u.
Và vì vậy mà bệnh nhân có thể được ăn uống được hoàn toàn bình thường. Một lần nữa xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ. Hệ thống.

Và điều trị của khách hàng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.